Ngày 10 tháng 3, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có công văn số 1138 về việc tăng cường sàng lọc, phân luồng cách ly ca bệnh COVID-19.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh, gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nếu phát hiện cơ sở y tế nào không thực hiện sẽ bị xử lý nghiêm, thậm chí là rút giấy phép hoạt động.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương nghiêm túc chỉ đạo thực hiện một số nội dung cấp bách.
Cụ thể là tiếp tục khẩn trương chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh, bao gồm cả nhà nước và tư nhân trên địa bàn.
Tổ chức thực hiện sàng lọc, phân luồng, cách ly và quản lý điều trị ca nhiễm dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Trong đó đặc biệt lưu ý sàng lọc người bệnh ngay khi đến cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Có biển chỉ dẫn phân luồng ngay tại cổng cơ sở khám bệnh chữa bệnh cho các đối tượng có triệu chứng lâm sàng, sốt, ho, khó thở.
Có yếu tố dịch tễ liên quan đến dịch COVID-19.
Các phòng khám đa khoa chuyên khoa nhà nước, tư nhân ngay sau khi phát hiện có ca bệnh nghi ngờ.
Cần ghi lại thông tin liên lạc của người bệnh và báo cáo ngay cho Sở Y tế hoặc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của địa phương.
Để có biện pháp theo dõi, quản lý, cách ly người bệnh.
Xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân không thực hiện đúng theo các quy định trên.
Đình chỉ hoặc đình chỉ tạm thời, rút giấy phép hoạt động.
Chứng chỉ hành nghề đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh và các cá nhân vi phạm.